Công ty này thực hiện dự án khu trung tâm đô thị thương mại dịch vụ tài chính du lịch Nha Trang, được xây dựng trên khu đất sân bay Nha Trang cũ.
Tuy nhiên, đến ngày 26 tháng 2 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã bất ngờ ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long và các đơn vị liên quan.
Cùng ngày, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ông Nguyễn Văn Hậu.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, trong quá trình hoạt động, công ty Phúc Sơn có nhiều vi phạm quy định pháp luật.
Xem xét hai dự án ở Vĩnh Phúc, cơ quan điều tra xác định công ty Phúc Sơn bỏ ngoài sổ sách, không kê khai tài chính.
Trốn thuế, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên 640 tỷ đồng.
Công ty này cũng nợ hàng chục nghìn tỷ đồng tiền thuế với nhiều dự án bất động sản chưa đủ điều kiện để bán, chưa đủ điều kiện để đưa vào thị trường.
Công ty Phúc Sơn đã bán, thu tiền nhưng không giao đất cho nhà đầu tư, gây thiệt hại hàng chục nghìn tỷ đồng.
Sau khi bị can Nguyễn Văn Hậu bị bắt vào cuối tháng 2 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Căn cứ lời khai của Nguyễn Văn Hậu.
Các bị can, đối tượng liên quan, tài liệu điều tra xác minh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định khởi tố bổ sung vụ án về các tội nhận hối lộ.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi xảy ra tại các tỉnh Vĩnh Phúc, Quảng Ngãi, Vĩnh Long và các đơn vị có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với 9 trường hợp.
Trong đó có bà Hoàng Thị Thúy Lan, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Vĩnh Phúc và ông Lê Duy Thành, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Ông Cao Khoa, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi và Đặng Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Nguyên Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi cùng bị khởi tố bắt tạm giam về tội nhận hối lộ.
Ông Đặng Trung Hoành, Chánh Văn phòng huyện ủy Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, bị khởi tố về tội lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi, cùng 4 cá nhân khác có liên quan.
Những dự án nghìn tỷ hoang lạnh của tập đoàn Phúc Sơn tại Vĩnh Phúc.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc, tập đoàn Phúc Sơn là chủ đầu tư của hàng loạt dự án lớn như khu trung tâm thương mại và nhà ở Phúc Sơn, chợ đầu mối Vĩnh Tường.

Điểm chung dễ nhận thấy là.
Các dự án này hiện đều đang trong cảnh im lìm, hoang vắng.
Một trong những dự án lớn do Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn triển khai tại Vĩnh Phúc là khu trung tâm thương mại và nhà ở Phúc Sơn, quy mô giai đoạn 1 là 15 ha.
Dự án thực hiện trên địa bàn huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc. Tổng vốn đầu tư dự án khoảng 1.668 tỷ đồng.
Sau giai đoạn 1, dự án về cơ bản đã được xây dựng hoàn chỉnh hệ thống hạ tầng kỹ thuật như san nền, điện, nước, giao thông.
Cây xanh, trường mầm non.
Giai đoạn 2, chủ đầu tư sẽ xây dựng các công trình hạ tầng xã hội cũng như phần thô công trình nhà ở kết hợp thương mại nằm ở hai bên đường tỉnh lộ 304.
Được biết, hiện một số hộ dân nằm trong giai đoạn 2 tại khu trung tâm thương mại và nhà ở Phúc Sơn vẫn chưa được cấp sổ đỏ.
Việc Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn Nguyễn Văn Hậu bị bắt khiến người dân không khỏi hoang mang, lo lắng.
Một dự án nghìn tỷ khác do tập đoàn Phúc Sơn của ông Nguyễn Văn Hậu đầu tư.
Cũng đang nằm bất động là dự án chợ đầu mối Vĩnh Tường.
Dự án này do Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng Sông Hồng Thăng Long chuyển nhượng cho Tập đoàn Phúc Sơn năm 2000.
Dự án gồm khu chợ đầu mối nông sản thực phẩm, hệ thống kho vận và khu đô thị thương mại Vĩnh Tường với tổng nguồn vốn hơn 2.000 tỷ đồng.
Tổng diện tích hơn 186 ha.
Phần đô thị đang trong quá trình xây dựng có diện tích gần 93 ha.
Dự án này nằm trên địa bàn các xã Yên Lập.
Tân Tiến và Lũng Hòa thuộc huyện Vĩnh Tường.
Dù khu chợ này đã được xây dựng bài bản, đồng bộ, nhưng vẫn vắng bóng tiểu thương.
Theo cơ quan chức năng, hai dự án trên do tập đoàn Phúc Sơn đầu tư tại Vĩnh Phúc đã bị phát hiện không kê khai.
Trốn thuế, gây thiệt hại ngân sách nhà nước trên 460 tỷ đồng.
Đường quan lộ của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc Lê Duy Thành.
Chiều ngày 8 tháng 3, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát
Bộ Công an cho biết, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án nhận hối lộ.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với ông Lê Duy Thành, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân, đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc về tội nhận hối lộ.
Quy định tại khoản 4, điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Việc bắt ông Lê Duy Thành là kết quả mới nhất trong quá trình mở rộng điều tra vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Viết tắt là Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long.
viết tắt là Công ty Bất động sản Thăng Long và các đơn vị liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 16 ngày 26 tháng 2 năm 2024.
Ông Lê Duy Thành, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc, sinh năm 1969.
Quê quán ở xã Vũ Di, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc. Trình độ học vấn, tiến sĩ kinh tế.
Trình độ lý luận chính trị cao cấp.
Ngày 30 tháng 10 năm 2022, tại kỳ họp thứ 18 Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc khóa 16.
Nhiệm kỳ 2016-2021. Ông được bầu giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2016.
Với 100%, 47 trên 47 số phiếu đồng ý.
Tháng 10 năm 2020, ông Lê Duy Thành tái đắc cử Phó Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Vĩnh Phúc khóa 13.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Ngày 8 tháng 7 năm 2020, ông được bổ nhiệm làm Phó Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Vĩnh Phúc khóa 16.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Trước đó, từ tháng 6 năm 2016 đến tháng 7 năm 2020, ông là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
rồi là phó chủ tịch thường trực ủy ban nhân dân tỉnh khóa mười sáu nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi một

tháng mười năm hai nghìn mười năm ông lê duy thành là ủy viên tỉnh vĩnh phúc khóa mười sáu nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Ông Lê Duy Thành là Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy khóa 16.
phó chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh vĩnh phúc khóa mười năm nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Từ tháng 12 năm 2013 đến tháng 10 năm 2015, ông là Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy khóa 15 từ năm 2014.
Trước tháng 12 năm 2013, ông Lê Duy Thành từng giữ các chức vụ Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Vĩnh Phúc.
Tỉnh ủy viên, Bí thư huyện ủy Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Gần đây, trong phiên họp Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc vào tháng 2 năm 2000.
Ông Lê Duy Thành đã yêu cầu Ủy ban Nhân dân cấp huyện quyết liệt trong công tác giải phóng mặt bằng.
Không để xảy ra tình trạng dự án được bố trí vốn nhưng chậm thực hiện thẩm định, phê duyệt đơn giá bồi thường.
Dẫn đến chậm giải ngân vốn chi trả cho người dân.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân cấp xã tiếp tục thực hiện giải phóng mặt bằng đối với các vị trí quy hoạch.
Bố trí giao đất dịch vụ, tập trung giải quyết vi phạm thuộc phạm vi địa giới hành chính của địa phương.
Theo đúng quy định của pháp luật đất đai.
Hồi cuối năm 2013, kết quả lấy phiếu tín nhiệm của Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc cho thấy.
Ông Lê Duy Thành có 19 phiếu tín nhiệm cao chiếm 40,43%, 2 phiếu tín nhiệm chiếm 4,2.
Phiếu tín nhiệm thấp, chiếm 53,19%.
Là người có số phiếu tín nhiệm cao thấp nhất.
Và phiếu tín nhiệm thấp nhiều nhất.
Ông cũng là trường hợp duy nhất trong tỉnh nhận quá nửa số phiếu tín nhiệm thấp.
Đến nay, ông Lê Duy Thành cũng là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh đầu tiên trên toàn quốc.
Nhận được hơn 50% số phiếu tín nhiệm thấp.
Những thông tin liên quan đến sai phạm xảy ra tại tập đoàn Phúc Sơn.
Và loạt lãnh đạo cấp cao của các tỉnh có liên quan bị khởi tố thời gian gần đây.
Sẽ còn được chúng tôi cập nhật trong các chương trình tiếp theo.
Quý vị hãy nhấn like, theo dõi kênh để không.

Kính chào và hẹn gặp lại.